Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản thông báo ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Về thanh tra việc chấp hành pháp luật đối với các dự án đầu tư xây dựng trên bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, Phó Thủ tướng giao Thanh tra Chính phủ chủ trì phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Xây dựng và các cơ quan liên quan tiến hành thanh tra toàn diện.
Việc chấp hành các quy định của pháp luật về quản lý và sử dụng đất đai, bảo vệ và phát triển rừng.
Bảo vệ môi trường xây dựng đối với các dự án đầu tư xây dựng trên bán đảo Sơn Trà.
Đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng chấp thuận chủ trương đầu tư, cấp phép trong giai đoạn từ năm 2003 đến hết năm 2000.
Báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ trước ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Trước đó, tại báo cáo gửi Chính phủ, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cho biết.
Tính đến năm 2012, thành phố đã chấp thuận chủ trương đầu tư cho 18 dự án phát triển du lịch.
Nghỉ dưỡng tại bán đảo Sơn Trà có tổng diện tích hơn 1.200 ha với quy mô quy hoạch khoảng 5.600 buồng phòng khách sạn.